Những ngày gần đây, thông tin Hà Nội xin ý kiến của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Về việc điều chỉnh kết cấu tuyến đê Hữu Hồng trên đường Nghi Tàm, quận Tây Hồ.
Đang nhận được nhiều ý kiến từ dư luận.
Người dân sống gần tuyến đê này và các nhà khoa học cũng như về phía Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Có ý kiến như thế nào? Mời quý vị theo dõi những ghi nhận sau đây.
Đây là đê Hữu Hồng, đoạn đê được cho là thành phố Hà Nội đang có ý kiến của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
về việc hạ thấp mặt đê so với cao chỉnh lũ hiện tại.
Cụ thể, thành phố Hà Nội đã có công văn số 6251 gửi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Về việc thỏa thuận phương án thiết kế dự án xây dựng cầu vượt tại nút giao thông An Dương, đường Thanh Niên.
Kết hợp điều chỉnh kết cấu đê Hữu Hồng, đoạn từ khách sạn Thắng Lợi đến cửa khẩu An Dương.
Chủ trương này của Hà Nội đã nhận được nhiều ý kiến khác nhau từ dư luận.
Một số người dân sống ven đê không mấy quan tâm đến điều này vì theo họ đã lâu ở đây không có lũ.
Tuy nhiên, không ít người lo lắng trước thông tin báo chí đưa về việc đoạn đê này có thể được điều chỉnh hạ thấp xuống so với hiện tại.
Ngày xưa mà không có cái đê này là chết thì nước nó tràn vào thành phố. Nhưng mà.
Thì khẳng định trong công văn Hà Nội gửi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn là xin điều chỉnh kết cấu đê.
Nên nếu nói là hạ thấp cao trình mặt đê là không đúng.
Theo đó, phương án mà Hà Nội đề xuất là sẽ thay thế một phần kết cấu đê đất bằng đê bê tông cốt thép.
Nên đặt vấn đề thế này, liệu về khoa học công nghệ chúng ta có thể bảo vệ đê bằng kết cấu khác không?
Đấy là vấn đề các nhà khoa học đang bàn.
Thì theo tôi được biết là các chuyên gia thủy lợi cũng khuyên là nếu định hạ cái cốt đất.
Đê xuống mà thay bằng tường bê tông thì phải chuyển thành đê bê tông.
Thế thì nếu mà nói đến đê bê tông thì nó là cả vấn đề lớn.
Mà trong tiêu chuẩn đê bê tông là người ta yêu cầu là cái phần bê tông ý.
Cái tường bê tông ý phải đưa xuống tận cốt đất tự nhiên.
Mà quất đất tự nhiên nếu như mà an toàn nhất nó phải để âm 40, tức là cuội sỏi.
Thì đấy là vấn đề kinh phí rất lớn.
Theo giáo sư Vũ Trọng Hồng cũng nhấn mạnh.
Trong điều kiện diễn biến thủy văn.
Khó lường hiện nay thì việc điều chỉnh kết cấu bất cứ tuyến đê nào.
Cũng phải tính tới những nguy cơ rủi ro có thể xảy ra.